Thị trường ô tô chưa bao giờ có những biến động mạnh như trong thời gian gần đây, khi giá nhiều loại xe được giảm nhanh và mạnh.
Chủng loại xe phong phú và đặc biệt là chất lượng xe thì ngày càng tăng, không chỉ còn giới hạn ở những chiếc xe lắp ráp theo tiêu chuẩn riêng dành cho Việt Nam mà còn nhiều loại xe tiêu chuẩn toàn cầu.
Vâng, và trong những ngày đầu tháng 7, hàng loạt mẫu xe ô tô trên thị trường được nhà cung cấp tuyên bố sẽ giảm sâu, có mẫu xe sẽ giảm tới hàng chục triệu đồng.
Người tiêu dùng sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền khi có ý định mua xe ô tô.
Ngay trong những ngày đầu tháng 7, một trong những tên tuổi lớn nhất của thị trường xe ô tô là Toyota đã công bố bảng giá mới áp dụng cho nhiều thương hiệu xe của mình.
Theo đó, hàng loạt mẫu xe như Camry, Innova hay Altis đều giảm giá mạnh, mức giảm sâu nhất lên tới gần 70 triệu đồng.
Ngoài Toyota, nhiều nhà cung cấp khác cũng đồng loạt có chính sách giá hoặc khuyến mãi đối với những sản phẩm của mình.
Điều này khiến cho người tiêu dùng hoàn toàn có cơ sở để.
Tin rằng mình sẽ mua được xe ô tô với giá tốt. Theo tôi thì đợt vừa rồi là ở Việt Nam là có một số các cái hãng xe là giảm giá cũng khá là sâu. Điều này nó phản ánh đúng với thực chất của cái giá xe và cũng kích thích cái vấn đề mua của người dân. Và cái vấn đề giảm giá xe này rất phù hợp với mong muốn của người tiêu dùng, bởi vì nó sẽ phản ánh đúng với cái giá trị thật của chiếc xe và phù hợp với cái mức độ thu nhập của người dân Việt Nam. Một cái xe về Việt Nam không phải là có thể là sử dụng ngay mà phải đóng thuế. Đấy, với Model 10 này ở các thị trường như nơi sản xuất nó là Ấn Độ thì nó chỉ.
Và như thế, thị trường ô tô mới đang gần lại giá trị thực sự của nó và tiến tới bình dân hóa loại hình phương tiện này.